Hợp chất flavonoid thì không biết là các chuyên gia có thể đưa ra ý kiến kỹ hơn cho quý vị khán giả được biết là.
Cái hợp chất này trong phòng chống điều trị huyết áp cao và đột quỵ thì nó có cái cơ chế như thế nào ạ?
Để chống oxy hóa. Và nó là chính vì nó là hợp chất chống oxy hóa cho nên nó sẽ giúp cho những cái tế bào ý nó khỏe mạnh được hơn, kéo dài được đời sống hơn.
Và nó sẽ hạn chế được những cái gọi là tác dụng phụ có hại của các thuốc.
Chị. Vâng ạ. Tôi nghĩ là cái bản chất của các cái flavonoid ấy, nó là chất chống oxy hóa mà, cho nên nó rất là sẵn sàng cung cấp các cái điện tích tự do.
Các cái điện tích ấy thì nó sẽ trung hòa các cái gốc tự do. Cái gốc tự do là cái gốc cần điện tử.
Thì những chất chống oxy hóa là những chất sẵn sàng cho cái điện tích để cho cái gốc tự do không còn tự do nữa.
Cho nên là nó sẽ tránh đi cái việc bởi bình thường ấy, thì các gốc tự do thì sẽ tấn công vào màng tế bào.
Màng tế bào ấy có thể là tế bào cơ tim, tế bào thành mạch.
và nó làm thoát các gốc tự do
Chất dinh dưỡng ở bên trong tế bào da. Thì nay có cái điện tích từ các cái gốc các cái chất chống oxy hóa rồi.
Thì cái gốc tự do lại không còn tự do nữa và nó sẽ không tấn công các cái tế bào.
Và chính vì thế nó giữ sự vẹn nguyên cũng như là các chức năng của các tế bào được tốt hơn.